Sáng nắng chiều mưa, thời tiết thay đổi thất thường ở nhiều nơi trong những ngày vừa qua đã khiến cho trẻ nhỏ dễ mắc các bệnh về đường hô hấp.
Thống kê tại một số bệnh viện cho thấy số lượng trẻ đến khám và điều trị vì viêm đường hô hấp đã tăng lên từ 15 đến.
Viêm phổi, viêm mũi họng, amidan, hen suyễn. Đó là những bệnh về đường hô hấp mà trẻ mắc phải nhiều nhất trong điều kiện thời tiết như hiện nay.
Ban ngày oi nắng, về chiều lại có mưa dông ở nhiều nơi, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn, virus phát triển. Trẻ nhỏ có sức đề kháng kém nên rất dễ mắc bệnh.
Theo các bác sĩ, ở mức độ nhẹ, các bệnh viêm đường hô hấp có thể tự khỏi từ 5 đến 7 ngày.
Tuy nhiên, một số trường hợp bị biến chứng gây viêm phổi thì có thể sẽ rất nguy hiểm, vì nếu viêm phổi nặng trẻ sẽ bị thiếu oxy.
Phụ huynh nên đưa con đi khám để được bác sĩ chỉ định điều trị hợp lý, không nên tự ý dùng thuốc.
Đề phòng khả năng gây nhiễm chéo và giảm tải bệnh nhân cho các bệnh viện tuyến trên, nên đưa trẻ đến khám ở các cơ sở y tế gần nhà để được điều trị thích hợp nếu tình trạng bệnh không quá nặng.